Do chỉ chịu ảnh hưởng của khối khí lạnh suy yếu và lệch đông nên trong hôm nay và ngày mai.
Thời tiết tại các tỉnh thành Bắc Bộ vẫn là trạng thái nhiều mây và sương mù vào đêm và sáng sớm.
Có lúc có mưa nhỏ kèm theo nhiệt độ duy trì trong ngưỡng lạnh, phổ biến từ 19 đến 27 độ, có nơi cao hơn.
Đáng lưu ý là từ chiều tối và đêm mai do ảnh hưởng của rãnh gió Tây ở mực 5.000 m nên thời tiết có sự thay đổi đáng kể.
Ở các tỉnh vùng núi Tây Bắc, khi mà mưa sẽ có xu hướng tăng trở lại trên khu vực.
Cục bộ có nơi mưa vừa mưa to, trong mưa rông cần đề phòng với gió giật mạnh.
Tại các tỉnh Trung Bộ, từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế do tiếp tục chịu tác động của khối không khí lạnh suy yếu và lệch đông.
Vì vậy trời vẫn duy trì tình trạng có sương mù và mưa nhỏ cục bộ vào đêm và sáng sớm.
Trời vẫn còn lạnh với nhiệt độ từ 19 đến 28 độ.
Riêng một số nơi thuộc vùng núi phía Tây như Con Cuông, Quỳnh Lưu, Nghệ An.
Nhiệt độ có thể cao hơn từ 1 đến 2 độ.
Khu vực còn lại bao gồm các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Thời tiết nói chung khá thuận lợi, phổ biến ít mưa và ngày có nắng.
Với nhiệt độ giao động từ 21 đến 31 độ.
Thời tiết thuận lợi cho các hoạt động lưu thông cũng như buôn bán của người dân.
Xa hơn ở phía Nam, cả khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong 3 ngày tới.
Thời tiết chủ đạo vẫn là có nắng vào ban ngày.
Với nhiệt độ trưa chiều có thể tăng lên ở ngưỡng 29 ba mươi hai độ ở Tây Nguyên.
Còn tại Nam Bộ, cao nhất phổ biến.
tại nam bộ cao nhất phổ biến là ba mươi một đến ba mươi bốn độ
Riêng tại miền Đông Nam Bộ có nắng nóng cục bộ với mức nhiệt vượt ngưỡng 35 độ.
Và đáng lưu ý là về chiều tối nay tại Nam Bộ có thể có mưa rông rải rác ở ven biển.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh có thể xảy ra.
Đến với thời tiết trên biển, tại quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa.
Chỉ có mưa vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc đến đông cấp 3, cấp 4.
Nền nhiệt tại cả hai quần đảo đều sẽ không vượt quá ngưỡng 30 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, đêm và sáng sớm có sương mù kèm mưa nhỏ vài nơi.
Ngày nhiều mây, có lúc có mưa, gió đông nam cấp 2, cấp 3, đêm và sáng trời rét với nhiệt độ từ 20 đến 26 độ.